Thưa quý vị, như vậy chúng ta đã chính thức bước sang năm mới Quý Mão 2023.
Trung ương Đảng đã có kết luận, Quốc hội đã có nghị quyết về phát triển kinh tế xã hội.
Xác định rõ phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ cho năm 2025.
Trong đó, nhiệm vụ giải pháp chủ yếu đề ra là tiếp tục ưu tiên giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô.
Kiểm soát lạm phát, thúc đẩy tăng trưởng, bảo đảm các cân đối lớn của nền kinh tế.
Năm 2023 có ý nghĩa rất quan trọng với nước ta.
Đây là năm bản lề trong thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Trung ương Đảng đã có kết luận, Quốc hội đã có nghị quyết về phát triển kinh tế xã hội.
Trong đó xác định rõ các phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ cho năm 2025.
Và đồng chí Tổng Bí thư cũng đã nhấn mạnh năm 2023 cần giữ vững đà phục hồi và tăng trưởng bền vững.
Nâng cao hơn nữa năng lực phân tích, dự báo, chủ động, nhạy bén.
Nắm bắt những diễn biến.
Của tình hình, kịp thời quyết liệt xử lý có hiệu quả các vấn đề.
Việc nào làm dứt điểm việc đó, không để kéo dài gây ách tắc, lãng phí nguồn lực.
Thích ứng linh hoạt với các tình huống mới phát sinh.
Chú trọng hoàn thiện thể chế, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Huy động và sử dụng có hiệu quả mọi nguồn lực.
Tranh thủ mọi thời cơ để phục hồi phát triển kinh tế xã hội nhanh và bền vững hơn.
Kịp thời phát hiện.
Và có chủ trương biện pháp phù hợp, kiên quyết khắc phục những khó khăn, những việc khó, việc mới.
Thực hiện phương châm đoàn kết, kỷ cương, bản lĩnh, linh hoạt, đổi mới, sáng tạo, kịp thời, hiệu quả.
Năm 2023, Chính phủ cũng nêu cao tinh thần trách nhiệm, tập trung lãnh đạo chỉ đạo điều hành.
Cùng cả nước nỗ lực phấn đấu với quyết tâm cao nhất để hoàn thành thắng lợi kế hoạch năm 2025.
Tạo nền tảng vững chắc cho đất nước tiến lên.
Giành nhiều thắng lợi mới. Quan điểm điều hành bây giờ chúng ta đưa ra cái chủ đề là đoàn kết kỷ cương. Cái này từ.
Học kinh nghiệm ban nãy tôi nói thôi. Cái thứ hai, bản lĩnh linh hoạt cũng từ cái bài học kinh nghiệm mà ta rút ra trong.
Quá trình điều hành những cái vấn đề mà nó nổi lên, nó xuất hiện, nó không dự báo được. Rồi cái thứ ba là đổi mới sáng tạo. Đổi mới sáng tạo là tạo ra nguồn lực. Tư duy nguồn lực bắt nguồn từ tư duy. Đấy. Kịp thời hiệu quả mà cũng là cái bài học chúng ta rút ra thôi. Đúng không? Các phản ứng chính sách mà kịp thời hiệu quả thì hậu quả nó hạn chế.
Còn nếu chúng ta không kịp thời hiệu quả thì cái hậu quả nó lớn hơn.
Với quyết tâm thực hiện mục tiêu đề ra năm mới.
Chính phủ, các bộ ngành địa phương xác định cần tập trung triển khai thực hiện đồng bộ, quyết liệt.
Hiệu quả các nhiệm vụ giải pháp đề ra ngay từ đầu năm.
Tuyệt đối không để đột xuất bất ngờ về quốc phòng an ninh, đối ngoại.
Không để mất ổn định chính trị.
Tự an toàn xã hội.
Bảo đảm an ninh trật tự, giữ vững an ninh chính trị là những yếu tố quan trọng.
Để tạo dựng một môi trường hòa bình, ổn định, thuận lợi cho xây dựng và phát triển đất nước.
Năm 2023, một năm được dự báo có những thời cơ thuận lợi và khó khăn thách thức đan xen.
Thế nhưng khó khăn thách thức nhiều hơn.
Theo dự báo, kinh tế toàn cầu sẽ phải đối mặt với nhiều bất ổn và cạnh tranh ngày càng lớn hơn.
Trong điều kiện như vậy, lực lượng công an nhân dân sẽ.
Cần phải làm gì để góp phần cùng toàn Đảng, toàn quân, toàn dân thực hiện thắng lợi những mục tiêu chung?
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có một số chia sẻ với truyền hình Công an Nhân dân xung quanh vấn đề này.
Thưa Bộ trưởng, như vậy là chúng ta đã bước sang ngày đầu tiên của năm mới 2023.
Trong ngày đầu tiên của năm mới, xin đồng chí cho biết những nhận định của đồng chí.
Về thời cơ, cơ hội và cả những thách thức đối với công tác công an trong năm.
Năm 2023 thì bên cạnh nhiều cái thuận lợi cơ bản.
Như là cái vai trò vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế ngày càng được nâng cao.
Hầu hết những các cái định hướng quan trọng trong nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Cũng đã được cụ thể hóa và triển khai ở các cấp công tác phòng chống tội phạm.
Đặc biệt là đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Thì cái niềm tin của nhân dân đối với Đảng, Nhà nước.
Vai trò uy tín của lực lượng bảo vệ pháp luật, trong đó có lực lượng công an.
Ngày càng được nâng cao.
Thì cái nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Cũng đang phải đối mặt với nhiều cái khó khăn, thách thức.
Nhất là những cái diễn biến nhanh của tình hình quốc tế.
Khu vực, cái sự chống phá của các thế lực thù địch phản động.
Rồi những nguyên nhân điều kiện nảy sinh tội phạm ngày càng nhiều.
Nhất là sau cái đại dịch Covid 19.
Thời gian tới, phát huy những thành tích và kết quả đã đạt được.
Với cái phương châm là.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh.
Chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Thì lực lượng công an nhân dân sẽ tiếp tục tập trung triển khai đồng bộ hiệu quả.
Các giải pháp giữ vững thế chủ động chiến lược.
Không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Và đấu tranh có hiệu quả với những âm mưu hoạt động diễn biến hòa bình.
Bạo loạn lật đổ.
Phòng ngừa ngăn chặn những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Đảm bảo an ninh trên tất cả các lĩnh vực.
Các cái địa bàn chiến lược, các thành phố lớn.
Kịp thời phát hiện và chủ động xử lý có hiệu quả.
Các cái vụ việc phức tạp về an ninh trật tự.
Ngay từ đầu và ngay tại cơ sở.
Xây dựng cái thế trận an ninh nhân dân.
Nền an ninh nhân dân trên cơ sở thế trận lòng dân vững chắc.
Phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và của toàn dân.
Trong cái phòng chống tội phạm.
Tạo cái chuyển biến tích cực về trật tự an toàn xã hội.
Thưa Bộ trưởng, về công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Trong năm 2023, yêu cầu đặt ra là thực hiện đồng bộ các biện pháp kéo giảm tội phạm.
Về trật tự xã hội, không để tội phạm lộng hành vì bình yên và hạnh phúc của người dân.
Lấy mục tiêu là phòng ngừa làm trọng và đánh vào gốc các loại tội phạm.
Xin Bộ trưởng có thể cho biết rõ hơn về mục tiêu này.
Bộ Công an luôn luôn nhất quán những mục tiêu làm giảm tội phạm.
Một cách bền vững, mang cái tính nhân văn, có ý nghĩa xã hội.
Sức sâu sắc và cũng đã đúc kết nhiều cái kinh nghiệm thực tiễn trong những năm qua.
Công tác phòng ngừa tội phạm đạt hiệu quả khi phát huy được sức mạnh tổng hợp.
Của cả hệ thống chính trị và của mỗi người dân.
Phải đặt dưới sự lãnh đạo toàn diện trực tiếp của Đảng, sự điều hành của chính quyền.
Lực lượng Công an Nhân dân đóng cái vai trò tham mưu nòng cốt.
Công tác phòng ngừa tội phạm phải được thực hiện từ sớm, từ xa.
Ngay từ cơ sở bằng nhiều các giải pháp đồng bộ.
Phải đáp ứng được yêu cầu trước mắt cũng như lâu dài.
2023 thì Bộ Công an tiếp tục chỉ đạo lực lượng công an các cấp phát huy cái vai trò nòng cốt.
Chủ động nắm chắc tình hình, tham mưu với cấp ủy chính quyền.
Chỉ đạo các ngành chức năng đẩy mạnh cái tuyên truyền, nâng cao cái nhận thức pháp luật cho nhân dân.
Tập trung giải quyết có hiệu quả những vấn đề an sinh xã hội.
Tạo việc làm cho người lao động, phát triển kinh tế xã hội ở các địa phương.
Góp phần hạn chế các nguyên nhân, các điều kiện phát sinh tội phạm.
Tiếp tục xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Để phát huy được cái hiệu quả cái mô hình phòng chống tội phạm.
Hoạt động của các tổ hòa giải mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân, công tác tuần tra nhân dân.
Tăng cường hiệu quả công tác phòng ngừa nghiệp vụ.
Tiếp tục nhận diện, đấu tranh quyết liệt với các loại tội phạm.
Theo các phương án, các kế hoạch nghiệp vụ.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Trong mọi tình huống, đồng thời cũng rà soát đề xuất với chính phủ.
Nhà nước với Quốc hội.
Tiếp tục chỉ đạo hoàn thiện các thể chế pháp luật trên các lĩnh vực.
Nhằm xây dựng xã hội thật sự an toàn, có kỷ luật, kỷ cương.
Thưa Bộ trưởng, bước sang năm 2023 là năm thứ hai.
Triển khai thực hiện nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy.
Tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Bộ Công an có những kế hoạch và chỉ đạo cụ thể như thế nào?
Để thực hiện thắng lợi nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Thời gian tới thì Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an sẽ tiếp tục đẩy mạnh cái công tác nắm tình hình.
Kịp thời tham mưu với Đảng, Chính phủ, Quốc hội.
Những vấn đề liên quan đến việc triển khai thực hiện nghị quyết số 12.
Chỉ đạo cấp ủy, thủ trưởng công an các đơn vị địa phương.
Phát huy cái vai trò người đứng đầu.
Quyết tâm cao, nỗ lực lớn, hành động quyết liệt.
Trong quán triệt phổ biến và triển khai thực hiện nghị quyết 12.
Và kế hoạch 118 theo phương châm năm rõ.
Rõ người, rõ việc, rõ tiến độ, rõ kết quả, rõ trách nhiệm.
Và xây dựng, đào tạo, bồi dưỡng cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Theo phương châm là xây dựng con người là trung tâm.
Hiện đại trước, kết hợp hiện đại về phương tiện hậu cần.
Kỹ thuật đảm bảo đồng bộ, phù hợp.
Phối hợp chặt chẽ với các bộ ban ngành, các địa phương.
Các cơ quan thông tấn báo chí tăng cường tuyên truyền.
Để tạo sự đồng thuận cao trong xã hội.
Thống nhất ý chí và hành động để cùng xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Có đủ sức mạnh, đủ tiềm lực, đủ khả năng phục vụ hiệu quả.
Các mục tiêu nhiệm vụ cách mạng của đất nước.
Và một lần nữa xin được trân trọng cảm ơn Bộ trưởng.
Đã dành thời gian cho khán giả truyền hình Công an Nhân dân.
Trong một ngày đặc biệt như hôm nay.
Ngày đầu tiên của năm mới, xin được kính chúc Bộ trưởng.
Và gia đình một năm mới an khang thịnh vượng, vạn sự như ý.
Và tiếp tục có nhiều đóng góp quan trọng cho lực lượng công an nhân dân.
Nói riêng và đất nước Việt Nam nói chung.